Thưa quý vị, nhằm đảm bảo siết chặt thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Bộ Công an đã điều động nhiều lực lượng chi viện tăng cường cho thành phố.
Trong tối qua ngày 21 tháng 8, hơn 300 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã hành quân về thành phố, sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trải qua quãng đường di chuyển hàng trăm km từ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Từ Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng đã hành quân bằng phương tiện ô tô để về chi viện.
Cho tp hcm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch Covid 19.
Vừa đến điểm tập kết quân tại nhà thiếu nhi tp Thủ Đức.
Mặc dù trời mưa lớn, song cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngay lập tức ổn định đội hình.
Để tiến hành xét nghiệm nhanh trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi nhận được mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh yêu cầu.
Thì trung đoàn đã tổ chức tập trung lực lượng.
Tổng quân số tham gia là 310 đồng chí.
Tất cả cán bộ chiến sĩ sau khi đã truyền đạt mệnh lệnh.
Cán bộ chiến sĩ luôn là nêu cao vai trò trách nhiệm của mình.
Quyết tâm cùng với là vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với là công an địa phương và các tổ chức xã hội tại địa phương.
Để thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống dịch của ta trong cái thời điểm mà đặc biệt của nền nghiêm trọng.
Phóng tác rất nguy hiểm này.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao vai trò.
Trách nhiệm của mình, sẵn sàng nhận và hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid 19.
Và khẩu hiệu hành động, lực lượng cảnh sát cơ động.
Lá chắn thép, mũi nhọn chủ công, xung phong tuyến đầu phòng chống dịch Covid 19.
Bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đó, tiểu đoàn 3 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã ngay lập tức về các chốt kiểm soát trên địa bàn tp hcm.
Để nhận nhiệm vụ.
Tiểu đoàn 2 tranh thủ sắp xếp chỗ ăn nghỉ giải chiến trước khi tăng cường xuống các phường xã.
Để áp dụng biện pháp mạnh, ai ở đâu ở đó.
Quản lý giãn cách, phong tỏa nghiêm ngặt.
Bảo đảm an sinh xã hội, lo ăn ở cho người dân.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, an dân.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao.
Thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng.
Công việc là rất gian nan, rất nguy hiểm.
Nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết.

Đồng lòng chiến thắng được dịch bệnh.
Để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Thay mặt cho cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này.
Tôi xin hứa quyết tâm là sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà cấp trên giao phó.
Trước đây chúng tôi là toàn là đối mặt với những tội phạm nguy hiểm hình sự.
Tuy nhiên nhưng lần này thì chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù vô hình.
Không nhìn thấy được.
Tuy nhiên không vì đấy mà chúng tôi lại chùn bước.
Chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng và cấp trên giao phó.
Do đặc thù công việc.
Là phải ăn ở tập trung để sẵn sàng nhận nhiệm vụ chiến đấu.
Nên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát cơ động.
Đã luôn chủ động về tâm lý trước khi chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tất cả đều đã được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Cũng như đồ bảo hộ để đảm bảo an toàn khi tham gia phòng chống dịch.
Và xác định là cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ đặc biệt.
Không những là của đơn vị, cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Mà nói chung là của toàn lực lượng công an nhân dân.
Cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam.
Trong việc phòng chống dịch bệnh covid.
Thì chúng tôi xuống đây cũng xác định tư tưởng là sẽ yên tâm.
Tư tưởng công tác để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Giúp một phần nhỏ bé vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra thì bên cạnh đó thì còn có gia đình.
Cũng có nỗi nhớ rồi cũng có rất nhiều vất vả.
Đối với con nhỏ ở nhà.
Thì ngoài giờ, ngoài công việc.
Nhiệm vụ được giao.
Thì chúng tôi sẽ dành chút thời gian.

Gọi động viên gia đình.
Cũng như để thông báo với gia đình.
Chúng tôi ở đây là luôn yên tâm tư tưởng công tác.
Để xác định tốt được cái nhiệm vụ.
Mà cấp trên giao phó.
Từ giờ ngày 23 tháng 8.
Người dân ở đâu thì ở đó.
Thành phố áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt hơn.
Để quyết tâm dập dịch.
Nếu có khó khăn về nhu yếu phẩm.
Thì hãy an tâm vì đã có lực lượng chức năng.
Công an, quân đội hỗ trợ nhân dân tận nhà.
Do đó, rất cần sự.
Chung tay hợp tác của người dân.
Để dịch bệnh sớm được đẩy lùi.